Theo Tổng cục Hải quan, trong tháng 4, tổng trị giá xuất nhập khẩu của cả nước đạt 35,7 tỷ đô la Mỹ, giảm 10,8% so với tháng 3.
Trong đó, trị giá xuất khẩu đạt khoảng 18,2 tỷ đô la Mỹ và trị giá nhập khẩu ước đạt 17,5 tỷ đô la Mỹ, giảm 7,3%.
Như vậy, tính đến hết tháng 4 năm 2018, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu ước đạt 144,13 tỷ đô la Mỹ, tăng 14,4% so với cùng kỳ năm 2017.
Trong đó, xuất khẩu đạt khoảng 73,76 tỷ usd, tăng 19.
Tính chung 4 tháng, kim ngạch xuất nhập khẩu cả nước đạt khoảng 36 tỷ đô la Mỹ một tháng.
Đáng chú ý, cán cân thương mại hàng hóa của Việt Nam trong tháng này tiếp tục thặng dư.
với con số 700 triệu đô la Mỹ, nâng mức xuất siêu của cả nước.

Các mặt hàng xuất khẩu chủ lực trong tháng 4 là điện thoại và linh kiện, hàng dệt may, máy vi tính, sản phẩm điện tử và linh kiện.